tổ chức diễn tập đà tạo tập huấn nâng cao năng lực truy vết sẵn sàng ứng phó với các tình huống diễn biến dịch covid mười chín theo từng cấp độ trên địa bàn không để bị động
Đào tạo, tập huấn nâng cao năng lực truy vết, sẵn sàng ứng phó với các tình huống diễn biến dịch COVID-19 theo từng cấp độ trên địa bàn, không để bị động. Để ổn định kinh tế cũng như trở lại trạng thái cuộc sống bình thường mới, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh gửi tờ trình lên Ủy ban nhân dân thành phố đề xuất phương án cho phép các dịch vụ như karaoke, vũ trường, quán bar, massage hay tiệm internet được hoạt động lại tùy theo từng cấp độ dịch ở địa phương.
Theo đó, Sở Y tế Tp HCM đề xuất cho phép các cơ sở kinh doanh các dịch vụ có nguy cơ lây nhiễm cao như vũ trường, karaoke, massage, quán bar, internet, trò chơi điện tử, làm đẹp được hoạt động lại ở địa bàn được xác định dịch ở cấp độ 1, tức vùng xanh an toàn.
Địa bàn được xác định dịch ở cấp độ 2 thì được hoạt động lại với công suất 50%, còn địa bàn được xác định dịch ở cấp độ 3 thì hoạt động lại với 25% công suất.
Tuy nhiên, điều kiện chung để các dịch vụ này được hoạt động lại là các nhân viên phải tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi COVID-19. Người tham gia cũng phải tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi COVID-19 hoặc có giấy xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ.
Riêng địa bàn được xác định dịch ở cấp độ 4, nguy cơ rất cao, thì các dịch vụ trên vẫn chưa được hoạt động.
Đối với các cơ sở làm tóc, Sở Y tế tp hcm đề xuất cho phép hoạt động lại ở các địa bàn được xác định dịch ở cấp độ 1.
Còn tại các địa bàn cấp độ 2, 3 và 4, dịch vụ này được hoạt động lần lượt không quá 75%, 50% và 25% công suất.
Để được hoạt động thì tất cả người làm việc tại các cơ sở làm tóc đều phải tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi COVID-19.
Trong tờ trình, Sở Y tế thành phố cũng đề xuất cho bán hàng rong và vé số dạo được hoạt động lại ở các địa bàn được xác định dịch ở cấp độ 1 và cấp độ 2.
Ở địa bàn cấp 3, những người muốn hoạt động lại phải được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi COVID-19.
Ở địa bàn cấp 4, bán hàng rong và vé số dạo chưa được hoạt động lại.
Với hoạt động tập trung đông người trong nhà và ngoài trời, ngành y tế đề xuất không hạn chế số lượng đối với địa bàn được xác định dịch ở cấp độ 1.
Còn các địa bàn ở cấp 2, 3, 4 được tổ chức hoạt động nhưng không quá lần lượt 75%, 50% và 25% sức chứa.
Điều kiện tổ chức là người tham gia đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi covid mười chín.
Hoặc có giấy xét nghiệm âm tính trong 72 giờ.
Kính thưa quý vị, việc phân chia cấp độ ổ dịch đã và đang là giải pháp hiệu quả để các tỉnh thành địa phương thích ứng hoạt động trở lại bình thường mới.
Bên cạnh đó, tiêm chủng cho trẻ em là giải pháp y tế công cộng để ngăn ngừa các bệnh truyền nhiễm có hệ miễn dịch cao.
thông tin trên đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại